Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay mùng 8 tháng 4, một chiếc tàu cao tốc chạy tuyến Vũng Tàu thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh thì gặp sự cố về máy dẫn đến tràn nước vào khoang tàu khi còn cách bờ vài trăm mét.
Thủy thủ đoàn đã kịp thời cập bến đưa khách lên bờ an toàn.
Chiếc tàu bị chìm một phần tại bến, hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc trên.
Thông tin từ phía doanh nghiệp quản lý khai thác tuyến tàu cao tốc Tp hcm, Cần Giờ, Vũng Tàu cho biết.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 8 tháng 4, tàu hai thân Green Line DBC3 chở 42 khách trên hành trình Vũng Tàu về huyện Cần Giờ và bến Bạch Đằng, quận Nhất.
Khi cách bến tàu Tắc Xuất, Cần Giờ khoảng 300 mét, lúc thủy chiều cao, tàu có va chạm vật lạ.
Sau đó thuyền trưởng phát hiện hộp số gặp sự cố hỏng hóc nên yêu cầu máy trưởng xuống.
Kiểm tra thì phát hiện hệ thống ống nước đã hư hỏng dẫn đến nước tràn vào khoang.
Thủy thủ đoàn đã nhanh chóng cho cập bến, phối hợp với lực lượng tại bến trả khách lên bờ an toàn.

khi tàu xuống kiểm tra thì phát hiện hệ thống ống nước đã hư hỏng dẫn đến nước tràn vào khoang
Rất may mắn không có thương vong về người, một phần do vị trí tàu gặp sự cố gần bờ, công tác xử lý của thủy thủ đoàn nhanh chóng, kịp thời. Đồng thời trước đó thủy thủ đoàn cũng đã nhiều lần được tập huấn công tác cứu hộ, ứng phó sự cố tai nạn thiên tai.
Để bảo đảm an toàn hoạt động của tuyến tàu cao tốc, tạo sự thuận lợi cho người dân trong việc đi lại, làm việc, du lịch, ngành chức năng và đơn vị quản lý.
Khai thác tuyến tàu cần sớm điều tra nguyên nhân vụ việc, phối hợp kiểm tra, rà soát lại hệ thống các tàu, luồng lạch, bến bãi.
Cách đây không lâu thì mình có đi tàu cao tốc thì mình cảm thấy là nó thuận tiện và dễ dàng.
Mình mong là sớm có biện pháp khắc phục để mình an tâm cũng như là trẻ em hay là những người già hay là những người lớn đi lại an toàn từ Cần Giờ cho đến Sài Gòn.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân, đồng thời tiến hành trục vớt tàu cao tốc gặp nạn trong ngày 8 tháng 4.